Hiện nay mới bước vào thời kỳ đầu cao điểm của mùa khô ở Tây Nguyên, nhưng đã có hàng chục hồ đập thủy lợi trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã cạn.
Khiến cho hàng nghìn hecta cây trồng bị khô hạn và hàng trăm hộ dân thiếu nước sinh hoạt.
Theo dự báo, trong thời gian tới thì tình hình khô hạn ở Đắk Lắk sẽ còn diễn biến khốc liệt hơn và gây thiệt hại nặng nề cho người nông dân.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk, đến thời điểm hiện nay, mực nước trên các sông suối và các hồ chứa giảm nhanh.
Do phục vụ sản xuất và thời tiết nắng nóng. Hồ chứa nhỏ phổ biến lượng nước chữ còn khoảng dưới 35% dung tích thiết kế.
Trong đó có 34 hồ cạn trơ đáy. Vụ đông xuân năm nay, toàn tỉnh Đắk Lắk có khoảng 290.000 hectare cây trồng cần tưới nước.
Trong đó có hơn 58.370 ha cây hàng năm.
Gia đình tôi có 2 hectare đất, trong đó có 3 sào ruộng và 7 sào cà, còn lại một sào là để trồng, 1 hectare để trồng sắn.
Trong tình hình 3 năm trở lại đây là hạn hán nặng.
Gia đình tôi đã khoan cái giếng khoan để tưới tiêu cà, còn lại ruộng thì.
Nói chung 3 năm nay là hư, cho nên không có thu bao nhiêu hết.
Các công trình hồ đập cũng đã bị khô cạn.
Cái diện tích lúa đến thời điểm này là chúng tôi đã bị khô hạn, không có nước tưới là khoảng hơn 100 hectare.
Trên tổng số là 230 ha vụ đông xuân này.
Nếu đến giữa tháng 4 năm 2020, trên địa bàn chưa có mưa.
Thì dự kiến toàn tỉnh có khoảng 30 hectare cây trồng bị thiếu.
Nước tưới, gồm 4 ha lúa, 1 ha hoa màu và 25 ha cây lâu năm.
Trong đó diện tích bị mất trắng khoảng 2 hectare.
Có khoảng 2 hộ dân bị thiếu nước sinh hoạt.
Đến nay thì là Đắk Lắk đã xây dựng được hơn 700 cái công trình thủy lợi.
Trong đó có khoảng 600 cái hồ chứa.
Và đã tích trữ được khoảng là.

Và đã đảm bảo cung cấp nước tưới cho khoảng 80% diện tích cây trồng cần tưới.
Tuy nhiên, để mà chủ động nước tưới thì phải là nước lấy từ các hồ chứa thủy lợi.
Thì với cái dung tích hiện tại như thế hơn 607 gần gần 700 triệu mét khối nước.
Thì cái cây trồng chủ yếu là cây cà phê mới đáp ứng được khoảng 40% diện tích được cung cấp từ các hồ chứa thủy lợi.
Cho nên cái chuyện hạn hán, thiếu nước của Đắk Lắk.
Xảy ra rất là thường xuyên.
Để ứng phó với khô hạn, bảo vệ sản xuất và nước sinh hoạt cho người dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo các cấp, các ngành, các địa phương, đơn vị.
Chủ động triển khai các phương án cụ thể thiết thực để chống hạn.
Đồng thời vận động nhân dân chuyển đổi cơ cấu cây trồng, thời vụ gieo trồng.
Sử dụng giống cây ngắn ngày chịu hạn để ứng phó với thời tiết như hiện nay.